Thành phố Hồ Chí Minh vừa chấp thuận chủ trương đầu tư dự án xây cầu Nguyễn Khoái nối khu Nam Sài Gòn với trung tâm thành phố.
Dự án xây cầu có tổng chiều dài khoảng 1.000 m, rộng 22,5 m, bắt đầu từ khu dân cư Him Lam, quận 7 và điểm cuối là đường Bến Vân Đồn, quận.
Theo khu quản lý giao thông đô thị số 4 Sở Giao thông Vận tải, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh vừa chấp thuận chủ trương đầu tư dự án xây cầu Nguyễn Khoái.
Nối khu Nam Sài Gòn với trung tâm thành phố và chia tải cho cầu Kênh Tẻ với tổng kinh phí khoảng 1.250 tỷ đồng.
Dự kiến khởi công trong năm 2017, hoàn thành sau 18 tháng. Đây là cây cầu thứ hai bắc qua con kênh này.
Khu Nam Sài Gòn được kết nối trung tâm thành phố qua các cầu Nhị Thiên Đường, Chánh Hưng, Chữ Y, Nguyễn Văn Cừ, Tân Thuận và Kênh Tẻ.
Tuy nhiên, việc xây cầu mới còn phụ thuộc vào nguồn vốn và giải phóng mặt bằng.
Do vậy, sở xác định ưu tiên đầu tư trước các cây cầu có khả năng kết nối thuận lợi nhất, mang lại được hiệu quả ngay.